Cứ mỗi độ Tết đến xuân về, những chiến sĩ áo trắng ở thành phố Hồ Chí Minh lại tất bật với những công việc thầm lặng.
Trong các bệnh viện để cấp cứu, chăm sóc và bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Hiện nay, tại 104 bệnh viện tuyến thành phố, bệnh viện tuyến quận huyện và các bệnh viện tư nhân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã có kế hoạch phân công cho các bác sĩ, điều dưỡng và các kỹ thuật viên lịch trực Tết từ rất sớm.
Với tinh thần thầy thuốc là người mẹ hiền của nhân dân.
Những ngày lễ vậy ở bệnh viện đã có một kế hoạch dài hơi để mà những ngày Tết vẫn duy trì khám chữa bệnh bình thường.
Nghĩa là gì? Là vẫn tổ chức khám bệnh, vẫn tổ chức cấp cứu, cấp cứu mình phải cấp cứu rồi.
Nhưng mà khám chữa bệnh cho bệnh nhân là vẫn tổ chức bình thường và thay phiên nhau nghỉ Tết, thay phiên nhau nghỉ lễ.
Ngoài các ca trực cấp cứu, trực kíp mổ, trực điều trị, các bệnh viện còn bố trí các xe trực cấp cứu.
Và bố trí các kiếp trực để.
Nhà của các bệnh nhân khi có yêu cầu cấp cứu người bệnh. Ngoài tặng quà cho các bệnh nhân đang nằm điều trị, đưa xe đón bệnh nhân về quê ăn Tết sum họp với gia đình.
Một số bệnh nhân nặng còn được các bệnh viện tổ chức tặng quà Tết và tổ chức cho các bệnh nhân đón Tết sum vầy.
Hiện nay là nhân dịp Tết đến xuân về thì tình trạng là bệnh nhân nhập vào khoa cấp cứu bệnh viện Nhân dân 15 rất là đông.
Không chỉ là ở trong thành phố Hồ Chí Minh mình mà các tỉnh lân cận cũng chuyển về rất là nhiều.
Thì trước áp lực rất lớn của khoa cấp cứu thì anh em khoa cấp cứu Bệnh viện Nhân dân 115 thì rất là cố gắng.
Nhưng vì niềm vui và sức khỏe của bệnh nhân thì cũng là một nguồn động viên và động lực rất lớn của anh em khoa cấp cứu.
Và gác lại niềm vui thì anh em là cố gắng và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Với tinh thần niềm vui của người bệnh cũng là niềm vui của mình.
Những chiến sĩ áo trắng tại thành phố Hồ Chí Minh đang làm việc hết sức mình để chữa bệnh.
Cứu người. Và họ cũng gác lại niềm vui bên mâm cỗ ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Sum vầy bên gia đình để chăm lo sức khỏe cho người dân.